Nga tuyên bố trong trường hợp Thụy Điển và Phần Lan gia nhập NATO, Nga sẽ phải tăng cường lực lượng trên bộ, hải quân và không quân tại biển Baltic nhằm khôi phục cân bằng quân sự tại khu vực này.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh Phần Lan đang cân nhắc gia nhập NATO. Phần Lan là nước có chung đường biên giới dài 1.300 km với Nga và Thụy Điển.
Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev vào ngày 14 tháng 4 cảnh báo nước này tăng cường khả năng phòng thủ trong khu vực.
Bao gồm cả việc triển khai vũ khí hạt nhân nếu như Thụy Điển và Phần Lan gia nhập tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Ông Medvedev cũng ám chỉ khả năng răn đe hạt nhân khi đề cập sẽ không thể có thêm các cuộc đối thoại về một khu vực Baltic phi hạt nhân.
Nơi vùng lãnh thổ Kaliningrad của Nga nằm giữa Ba Lan và Litva.
Trước đó, Chủ tịch.
Ủy ban quân sự NATO cho biết khối quân sự này không loại trừ khả năng sẽ kết nạp thêm thành viên mới.
Nên các quốc gia như Thụy Điển và Phần Lan sẽ tự quyết định có muốn gia nhập NATO hay không.